Ban Giám đốc Công an tỉnh Đồng Nai đã ra quyết định tạm đình chỉ công tác đối với Trung tá Đinh Tú Anh.
Đội trưởng đội cảnh sát trật tự và Trung tá Nguyễn Quang Trường, đội phó đội cảnh sát 113.
Phòng Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội Công an tỉnh Đồng Nai.
Hai đồng chí này bị đình chỉ công tác vì liên quan đến vụ gây mất trật tự an ninh trên đường Đặng Văn Trơn.
Thành phố Biên Hòa vào chiều ngày 12 tháng 6 mà truyền hình Nhân dân đã đưa tin.
Theo đó, vào khoảng 14 h 30 phút ngày 12 tháng 6, trong quá trình ăn uống tại quán Lam Viên, phường Đặng Văn Trơn.
Nhóm của Phạm Văn Hiền mâu thuẫn dẫn đến xô xát với nhóm Nguyễn Tấn Lương.
Khi nhóm Hiền lên xe ô tô rời quán, Lương điện thoại cho Ngô Văn Giang đến hỗ trợ.
Ngay lập tức, Sang huy động kỷ căn cùng nhiều đối tượng chưa rõ lai lịch đến đuổi theo và sử dụng hai xe ô tô chặn ở đầu.
Và phía sau xe nhóm của Hiền. Lúc này nhóm của Hiền khóa cửa ngồi trên xe.
Thời điểm vụ việc xảy ra, nhiều người hiếu kỳ tụ tập gây ảnh hưởng đến an ninh trật tự.
Trong nhóm đi chung với Phạm Văn Hiền có Trung tá Đinh Tú Anh và Nguyễn Quang Trường.